Từ đầu tháng 6 năm 2021 đến nay, nhiều địa phương ở đồng bằng sông Cửu Long.
Tiếp tục ghi nhận các ca dương tính Covid-19 trong cộng đồng.
Và tại Tiền Giang thì tính đến thời điểm này đã ghi nhận hơn 300 ca mắc.
Và trước tình hình trên, sáng nay ngày 8 tháng 7, Trung tướng Nguyễn Xuân Giác.
Tư lệnh Quân khu 9 chủ trì cuộc họp triển khai kích hoạt hoạt động bệnh viện dã chiến số 6.
Bệnh viện dã chiến số 6 được thành lập tại tiểu đoàn 261A trung đoàn 2.
Sư đoàn 8 xã Bình Đức, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang với quy mô 300 giường bệnh.
Có khả năng mở rộng lên 500 giường.
Nhân lực chủ yếu của bệnh viện là đội ngũ y bác sĩ của hai bệnh viện.
Quân y 120, Bệnh viện Quân y 121 và Sư đoàn 8.
Với đầy đủ các trang thiết bị đảm bảo tốt cho các yêu cầu nhiệm vụ.
Trung tướng Nguyễn Xuân Giác yêu cầu các cơ quan chức năng quán triệt tinh thần.
Thần tốc, quyết liệt, hiệu quả, an toàn, khẩn trương thực hiện các nhiệm vụ theo kế hoạch.
Cơ quan thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch quân khu chủ động liên hệ với ngành chức năng của tỉnh Tiền Giang.
Bảo đảm các mặt có liên quan để sớm đưa bệnh viện vào hoạt động ngay.
Đảm bảo an toàn chặt chẽ cho hoạt động của bệnh viện giả chiến.
Đồng thời có phương án dự phòng đội ngũ y bác sĩ để sẵn sàng chi viện khi có tình huống xấu xảy ra.
Trước đó, quân khu 9 cũng đã điều động lực lượng phối hợp hỗ trợ Tiền Giang phun hóa chất.
Khử trùng, phòng chống dịch covid mười chín tại các khu vực địa điểm lây nhiễm dịch bệnh.